Thưa quý vị, trong những ngày gần đây đã liên tiếp xảy ra các vụ va chạm giữa tàu hỏa và ô tô xe máy tại các điểm giao cắt.
Hậu quả thì đã rất rõ ràng, người bị thương, phương tiện hư hỏng nặng, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự thông suốt của hoạt động giao thông vận tải.
Trên các diễn đàn mạng xã hội, rất nhiều câu hỏi và các vấn đề đã được cư dân mạng chia sẻ.
Bởi rõ ràng hiểm họa tại các đường ngang giao cắt với đường sắt đã nhiều lần được cảnh báo.
Hậu quả đau lòng cũng không ít, thế nhưng vì sao vẫn luôn xảy ra?
Nhiều người cho rằng tai nạn giao thông đường sắt có lẽ chỉ được kéo giảm khi và chỉ khi sự bất cẩn của người điều khiển phương tiện.
Ý thức tham gia giao thông cao hơn các barrier gác chắn.
Cùng với đó là trách nhiệm của các lực lượng tham gia đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường sắt.
Một clip đang làm dậy sóng cư dân mạng trong những ngày qua.
Sáng ngày 28 tháng 1, tại đoạn đường ngang Nghĩa Lợi ở thành phố Hải Phòng.
Một người phụ nữ đi xe đạp.
Tình vượt qua khi rào chắn đường tàu đang hạ xuống.
Khi đi ngang qua đường sắt, xe đạp bị đổ khiến người phụ nữ này bị ngã.
Ngay lập tức, nhân viên gác chắn đã phải chạy ra hỗ trợ trước khi đoàn tàu đến.
Camera cũng đã ghi nhận lại hình ảnh vào thời điểm đó.
Không ít tài xế đã lợi dụng gác chắn chưa hạ xuống để vượt rào chắn.
Đó không phải là hình ảnh hiếm gặp.
Và cũng đã có nhiều người phải trả giá chỉ vì không muốn đứng đợi vài phút cho tàu chạy qua.
Ngày 29 tháng 1, tại khu vực thị trấn Văn Điển, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Đâm gãy một đoạn barrier chắn tàu.
Người lái xe ô tô này cũng đã tự mình đâm đầu vào đoàn tàu đang chạy qua.
Và hậu quả là chiếc xe ô tô bị biến dạng phần đầu như thế này.
May mắn không có ai tử vong.
Trước đó một ngày, một vụ va chạm giao thông nghiêm trọng giữa tàu khách Thống nhất Bắc Nam.
Với ô tô container tại khu vực xã Văn Tự, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Rất may cũng không có thiệt hại về người.
Đã có rất nhiều ý kiến cư dân mạng phân tích, bình luận về cả những nguyên nhân chủ quan và khách quan.
Dẫn tới những vụ việc đáng tiếc trên.
Theo dõi lại camera thấy phần lớn nguyên nhân xuất phát từ ý thức kém trong chấp hành các quy định giao thông đường sắt.
Như bỏ qua cảnh báo, biển báo, rào chắn an toàn khi tàu hỏa di chuyển đến gần.
Thời điểm xe đầu kéo chuẩn bị rẽ, nhân viên gác chắn đã đi sang, lúc đó thường là sang kéo barrier.
Như vậy đèn và còi báo đã có trước đó 10 giây, 15 giây.
Xe đầu kéo cố qua trước khi barrier xuống.
Nếu là xe con xe máy còn thoát, chứ công nặng thế kia đúng là không tránh được.
Tất nhiên nhân viên gác chắn hơi thụ động, chắc nghĩ xe đó vẫn kịp qua.
Nói chung, đây là lỗi cả hệ thống con người lẫn máy móc.
Nếu giảm thiểu tai nạn thì phải phát triển đồng bộ cả ý thức con người lẫn trang thiết bị tự động.
Theo quy định, hành vi cố tình vượt rào chắn khi đang đóng tại khu vực đường ngang đường sắt.
Có thể bị xử phạt lên tới 5 triệu đồng.
Không ít cư dân mạng đã thẳng thắn bày tỏ cần có những giải pháp thực sự quyết liệt.
Để ngăn chặn những hành vi trên.
Cùng với đó là ý thức từ chính người tham gia giao thông cũng cần được nâng cao.
Trong điều kiện hạn chế, lực lượng nhân viên gác tàu còn mỏng.
Thì việc lập kế hoạch, quản lý giám sát và kiểm tra, đánh giá thường xuyên rất quan trọng.
Tai nạn đường sắt xảy ra có liên quan đến sự yếu kém của hạ tầng đường sắt.
Nhưng không thể hoàn toàn đổ thừa cho công nghệ lạc hậu.
Phải thấy được ý thức trách nhiệm của từng đơn vị để lập lại trật tự an toàn giao thông đường sắt.
Nỗ lực xử lý các điểm đen, xóa các đường ngang dân sinh trái phép để ngăn tai nạn.
Một bộ phận người dân vẫn vô tư mở ra các đường ngang trái phép khác.
Cần xử lý mạnh tay hành vi xâm phạm hành lang an toàn đường sắt.
Hiện mạng lưới đường sắt Việt Nam đang tồn tại hơn 4.000 lối đi tự phát.
Và tai nạn vẫn trực chờ xảy ra.
Trong những năm qua, đây vẫn là một vấn đề nan giải, nhức nhối và kéo dài.
Rền vang như tiếng còi của đoàn tàu.
Ai cũng nghe thấy nhưng lại chẳng mấy lưu tâm và chỉ khi có hậu quả.
Thì lại là những bài học kinh nghiệm cần phải rút.
Đã đến lúc cần phải lập lại trật tự hành lang an toàn đường sắt thực chất hơn là một câu khẩu hiệu.
Ý kiến của bạn về nội dung này ra sao?
Hãy cùng tương tác và chia sẻ trên fanpage truyền hình Công an Nhân dân.